các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngay từ sáng sớm, không khí ở đây rất hân hoan. Trong khi học sinh, các đàn anh đàn chị tươi cười vui mừng khi gặp thầy cô, bạn bè và nhanh chân bước vào lớp.
Thì các em học sinh lớp 1 lại có kỷ niệm đáng nhớ.
Mặc dù các cô giáo cầm bảng biển lớp đứng sẵn chờ đợi.
Nhưng cảm giác lần đầu tiên bước vào trường khiến các em rụt rè ngơ ngác vì lạ lẫm.
Nhiều em không nhận ra cô giáo của mình.
Em Lê Khải Anh, học sinh lớp 1 Y cho biết.
Sáng nay em được mẹ đưa đến trường, em hơi lo vì em chưa quen ai.
Em Vũ Ngọc Lan Khuê, học sinh lớp 1C thổ lộ.
Em thấy trường rất đẹp, em rất vui hôm nay được đi học.
Tuy nhiên, có trường hợp hy hữu đã xảy ra tại trường tiểu học Trung Văn.
Một học sinh hoang mang tìm lớp mình nhưng lại không quen cô giáo nào.
Khi được các cô hỏi thì em trả lời học lớp 1G.
Nhưng lại khẳng định đây không phải cô giáo của mình.
Cô giáo chủ nhiệm cho biết trong lớp không có tên học sinh như vậy.
Cô giáo xin phép học sinh kiểm tra sách vở thì không ghi tên trường lớp.
May mắn em vẫn nhớ số điện thoại phụ huynh để cho cô giáo gọi thì mới biết.
Bố đưa đến nhầm trường.
Cô Giang Thanh Thủy, hiệu trưởng trường tiểu học Trung Văn chia sẻ.
Sáng nay, 1.800 học sinh của trường đã đi học trở lại.
Trường chia thời gian đón học sinh.
Các khối 2 đến 4 đón học sinh từ 7 giờ 30, các khối 1 đón học sinh từ 8 giờ 30.
Trường có hai cổng để đảm bảo không bị ùn tắc.
Cổng 1 dành cho học sinh khối 1, 3, 5, cổng 2 dành cho học sinh khối 2, 4 và học sinh đi xe đạp.
Mỗi cổng đều chia thành 4 luồng cho học sinh vào.
Và có giáo viên đo thân nhiệt, sát khuẩn, hướng dẫn học sinh vào lớp.
Tại trường trung học cơ sở Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm.
Sáng nay đã có 295 học sinh tại 7 lớp 6 đã được đi học trực tiếp.
Và các em không giấu được cảm xúc hồi hộp.
Em Ngô Đặng Châu Anh, học sinh lớp 6A5 chia sẻ.
Lần đầu tiên được đến trường, cảm xúc của em vô cùng khó tả.
Ngạc nhiên, ngơ ngác và thấy rất vui.
Không chỉ có học sinh.
Mà phụ huynh cũng vui mừng không kém.
Chị Lê Thị Khánh Điệp, phụ huynh em Lê Ngọc Bảo Duy lớp 6A3 chia sẻ.
Tôi đón nhận tin con đi học không bất ngờ vì muốn con đi từ ngày 4 tháng.
Tuy nhiên cuối cùng con cũng được đi học nên cả nhà rất phấn khởi.
Đồng phục của con chật hết rồi, chiều qua tôi phải đi nới quần cho con.
Tôi không lo lắng dịch bệnh mà hoàn toàn yên tâm cho con được đến trường.
Đón học sinh trong ngày đầu tiên đi học trở lại.
Cô Trương Thị Hồng Nhung.
Chủ nhiệm lớp 6A5 bày tỏ.
Tôi chờ đợi ngày này từ lâu lắm rồi.
Rất mong muốn được gặp học sinh.
Vì gần một năm chỉ nhìn học sinh qua màn hình máy tính.
Nhìn thấy học sinh, tôi thấy bồi hồi, sung sướng, hạnh phúc.
Vì các em ngây thơ đáng yêu.
Hy vọng học sinh sẽ yêu thích ngôi trường này.
và gắn bó, có những kỷ niệm thật đẹp.
Có thể nói.
Ngày đầu tiên các em học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 được đến trường.
Sau gần một năm nghỉ ở nhà.
Vì dịch như một ngày khai giảng thứ hai đối với các em.
Đây không những là niềm vui của các em.
Mà từ các bậc phụ huynh hay giáo viên và nhà trường.
Cũng đều vô cùng phấn khởi.